Quy hoạch điện 8 là quy hoạch hạ tầng phát triển điện lực quốc gia có tính hệ thống rất cao.
Có sự gắn kết chặt chẽ với quy hoạch ngành khác như là than, dầu khí, tài nguyên môi trường.
Năng lượng tái tạo, giao thông, kinh tế xã hội, không gian đô thị.
Sáng nay ngày 28 tháng 9 tại Hà Nội, Bộ Công Thương đã tiếp tục tổ chức hội thảo lần 2.
Về quy hoạch điện 8 với sự tham gia của nhiều nhà quản lý, các chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực điện lực.
Để cùng đóng góp, chia sẻ ý tưởng, kinh nghiệm, hoàn thiện đề án trong thời gian tới.
Quy hoạch điện 7 và quy hoạch điện 7 điều chỉnh đã được đưa vào triển khai thực hiện gần 10 năm nay.
Đạt được nhiều kết quả tốt, đáp ứng cơ bản nhu cầu phụ tải với tốc độ tăng trưởng trung bình hàng năm khoảng 10,5% một năm.
Tuy nhiên, ngành điện vẫn phải đối mặt với nhiều thách thức lớn như nhu cầu sử dụng điện ngày càng tăng cao.
Sự phát triển của nguồn điện không cân đối với nhu cầu phụ tải giữa các vùng miền.
Nhiều dự án điện lớn.
Đặc biệt là nhiệt điện than còn chậm tiến độ, các địa phương chủ yếu ủng hộ các nguồn điện lớn theo xu hướng xanh sạch.
Thay vì truyền tải điện từ miền Bắc vào miền Nam như trước đây.
Chiều truyền tải có xu hướng thay đổi dần theo chiều ngược lại.
Vì vậy trong đề án quy hoạch điện 8, vấn đề liên kết lưới điện đã được Bộ Công Thương nghiên cứu kỹ lưỡng.
Và đề xuất các giải pháp triển khai nhằm thực hiện hóa các chủ trương liên kết điện lưới của chính phủ.
Đồng thời mong muốn tại hội thảo sẽ nhận được nhiều ý kiến đóng góp để sớm hoàn thiện đề án quy hoạch điện 8.
Với chất lượng tốt nhất trước khi báo cáo chính phủ.